Ngày 22 tháng 2, tức mùng 7 Tết Mậu Tuất, hàng nghìn người dân ở huyện miền núi Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức lễ hội rước sắc phong vua Hàm Nghi, còn gọi lễ hội Hàm Nghi, Sơn Phòng.
Đây là một lễ hội văn hóa tâm linh độc đáo nhằm tỏ lòng biết ơn, tri ân sâu sắc tới những công lao to lớn của vua Hàm Nghi và cầu cho quốc thái, dân an, mưa thuận gió hòa, vụ mùa bội thu.
Lễ rước sắc phong vua Hàm Nghi được tổ chức trang trọng ở cả ba ngôi đền là đền thờ Đức Thánh Mẫu Trầm Lâm, còn gọi là đền Trầm Lâm, đền thờ vua Hàm Nghi và đền Công Đồng.
Trước đây, lễ hội diễn ra 2 năm một lần, nhưng từ năm 2010 trở lại đây, lễ hội diễn ra một năm một lần vào mùng 7 tháng Giêng tại xã Phú Gia, huyện Hương Khê.
Theo sử sách còn ghi lại, năm 1885, vua Hàm Nghi tiến quân ra huyện Hương Khê, Hà Tĩnh.
Đắp lũy xây thành sơn phòng, chiêu binh tuyển tướng bảo vệ dinh lũy.
Tại đây, vua đã viết chiếu Cần Vương kêu gọi toàn dân đánh giặc Pháp.
Trong thời gian này, nhà vua bị quân Pháp vây bắt nhiều lần nhưng không thành.
Tại lễ rước, ban tổ chức đã bàn giao báu vật của vua Hàm Nghi gồm voi bằng vàng, nghê bằng đồng, các thanh bảo kiếm, lục lạc bằng đồng đen, 39 đạo sắc phong do các triều vua ban tặng.
Lễ rước sắc phong vua Hàm Nghi năm nay thu hút hàng nghìn người dân Hà Tĩnh và du khách thập phương tham dự.
Đây là một nét văn hóa độc đáo đã ăn sâu vào tâm thức của người dân Hương Khê, Hà Tĩnh từ nhiều đời nay.